Bộ Tài chính vừa gửi công văn lấy ý kiến của các bộ ngành có liên quan về dự án nghị quyết của.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Nếu thực hiện phương án giảm 30%, mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay sẽ giảm.
Xuống còn 2.100 đồng một lít, bảo đảm nằm trong khung thuế bảo vệ môi trường của nhiên liệu bay.
Quy định tại Luật Thuế bảo vệ môi trường. Dự kiến nghị quyết này sẽ có hiệu lực thi hành kể từ.
Ngày ký và được áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020. Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay tiếp tục áp dụng theo quy định tại nghị quyết số.
579 ngày 26 tháng 9 năm 2018 về biểu thuế bảo vệ môi trường. Theo tính toán của Bộ Tài chính.
Số giảm thu ngân sách nhà nước ước tính khoảng 87,33 tỷ đồng một tháng. Tuy nhiên.
Việc giảm thuế bảo vệ môi trường sẽ góp phần giúp doanh nghiệp vận tải hàng không giảm bớt gánh.
Nặng tài chính, duy trì hoạt động kinh doanh trong bối cảnh dịch COVID-19 trên thế giới vẫn đang diễn biến.
Tạp, việc hạn chế nhập cảnh được dự báo vẫn phải kéo dài.